Kính chào quý vị và các bạn.
Ngân hàng Nhà nước khẳng định chưa đặt vấn đề điều chỉnh lãi suất để giữ ổn định tỷ giá.
Pin năng lượng mặt trời của Việt Nam có nguy cơ bị điều tra tại Mỹ.
Xuất khẩu gạo nhiều cơ hội xác lập kỷ lục mới.
Đây là những thông tin chính sẽ được chuyển tới quý vị trong chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Ngân hàng Nhà nước khẳng định chưa đặt vấn đề điều chỉnh lãi suất dù tăng hay giảm.
Mà duy trì lãi suất điều hành hiện nay và khuyến khích các tổ chức tín dụng giảm lãi suất cho vay.
Nhất là ở các lĩnh vực ưu tiên. Ngân hàng Nhà nước cho biết sẽ duy trì lãi suất như hiện nay, giữ cho tỷ giá được ổn định.
Điều hành chính sách tiền tệ và hoạt động ngân hàng trong gần 4 tháng đầu năm khó khăn.
Trong bối cảnh tình hình kinh tế chịu tác động rất lớn từ cả quốc tế và khó khăn nội tại của nền kinh tế.
Tín dụng trong 2 tháng đầu năm bị âm, tuy nhiên kể từ tháng 3 đến nay, tín dụng đã tăng trở lại.
Đến thời điểm này là khoảng 1,8.
Hiện cùng với chính sách tiền tệ, chính phủ và các bộ ngành cũng đang triển khai.

Chính sách hỗ trợ khác để thúc đẩy nhu cầu đầu tư, cầu tiêu dùng, cầu tín dụng.
Bộ Xây dựng đang cùng cấp ngành liên quan và các địa phương rốt ráo giả soát.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án nhà ở xã hội để bảo đảm mục tiêu Thủ tướng Chính phủ giao.
Là hoàn thành 130.000 căn hộ nhà ở xã hội trong năm.
Theo báo cáo của 42 trên 63 địa phương, đến nay có 13 dự án nhà ở xã hội đã hoàn thành.
Khởi công xây dựng và được chấp thuận chủ trương.
Đầu tư với quy mô 16.008 căn, trong đó có 3 dự án hoàn thành toàn bộ, 2 dự án hoàn thành một phần.
Bốn dự án đã khởi công xây dựng và 4 dự án đã được chấp thuận đầu tư.
Hiện triển khai thực hiện gói tín dụng 120.000 tỷ đồng cho vay nhà ở xã hội cũng đã có chuyển động tích cực hơn.
Hiện nay đã có 28 địa phương công bố danh mục 68 dự án đủ điều kiện vay theo chương trình tín dụng 120.000 tỷ đồng.
Với nhu cầu vay vốn hơn 30.000 tỷ đồng, các ngân hàng đã cam kết.
Cấp tín dụng cho 15 dự án với số tiền khoảng 7.000 tỷ đồng.
Cục Phòng vệ Thương mại, Bộ Công Thương cho biết, Bộ Thương mại Mỹ đã nhận hồ sơ đề nghị điều tra chống bán phá giá.
Và chống trợ cấp đối với sản phẩm pin năng lượng mặt trời nhập khẩu từ bốn nước gồm Thái Lan, Malaysia, Campuchia và Việt Nam.
Liên minh Ủy ban Thương mại Sản xuất Năng lượng Mặt trời Mỹ đã đề nghị điều tra chống bán phá giá.
và chống trợ cấp với sản phẩm pin năng lượng mặt trời.
Khoảng 60 công ty của Việt Nam. Thời kỳ điều tra đề xuất là năm 2023.
Thời kỳ điều tra thiệt hại đề xuất 3 năm 2021.
Đến 2023. Năm 2023, kim ngạch nhập khẩu từ Việt Nam là 4,2 tỷ đô la Mỹ.
Chiếm tỷ trọng 26% trong tổng nhập khẩu pin năng lượng mặt trời của Mỹ, cao nhất trong số những nước cáo buộc.
Biên độ chống bán phá giá bị cáo buộc với hàng hóa xuất khẩu từ Việt Nam là 271,45%.
Cũng cao nhất trong 4 nước bị cáo buộc.
Để chuẩn bị ứng phó với vụ việc, Cục Phòng vệ Thương mại khuyến nghị các doanh nghiệp liên quan.
Cần theo dõi chặt chẽ diễn biến tiếp theo của vụ việc.
Ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng, Lạng Sơn thông tin phía Cục Thương mại Bằng Tường, Trung Quốc.
Vừa thông báo về việc làm thủ tục thông quan xuất nhập khẩu hàng hóa trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Trong thời gian nghỉ lễ, các cửa khẩu thông quan hàng hóa bình thường là.
Cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, cửa khẩu ga đường sắt quốc tế Đồng Đăng, cửa khẩu Chi Ma, cửa khẩu Tân Thanh và cửa khẩu Nà Nưa.
Riêng cửa khẩu Cốc Nam và cửa khẩu Na Hình sẽ tạm dừng làm thủ tục thông quan hàng hóa từ ngày 1 tháng 5 đến hết ngày 5 tháng 5.
Trong dịp nghỉ lễ, Ban Quản lý Khu Kinh tế Cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn và các lực lượng chức năng tại cửa khẩu.
Vẫn bố trí làm việc, bảo đảm sẵn sàng phục vụ cho hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa và các hoạt động qua lại biên giới diễn ra an toàn, thông suốt.
Trong 4 tháng đầu năm nay, ngành gỗ đã lấy lại đà tăng trưởng khi dự kiến đạt hơn 4,8 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 24% so với cùng kỳ năm trước.
Mỹ, Trung Quốc và Nhật Bản là ba thị trường xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ lớn nhất của Việt Nam.
Trong đó, thị trường Mỹ đang có nhiều tín hiệu tích cực để tăng trưởng mạnh mẽ.
Các doanh nghiệp nhận định năm nay sẽ có nhiều cơ hội.
Vì nhu cầu nhà ở tại Mỹ đang tăng cao, nhất là nhà gỗ.
Mới đây cũng đã có doanh nghiệp Việt thành công khi xuất khẩu được nguyên căn nhà gỗ đi Mỹ.
Nhiều doanh nghiệp đã nhận đơn hàng quý 2, quý 3 và đang tích cực bắt tay vào sản xuất để kịp tiến độ.
Dù thị trường chưa trở lại như thời điểm năm 2022, nhưng với khởi đầu thuận lợi này sẽ là tiền đề cho doanh nghiệp trở lại đà tăng trưởng.
Theo Hiệp hội Mỹ nghệ và Chế biến gỗ Thành phố Hồ Chí Minh, lượng tồn kho của các nhà mua hàng không còn nhiều.
nên đơn đặt hàng đang gia tăng.
Đặc biệt là sản phẩm đồ gỗ ngoài trời với các vật liệu có nguồn gốc tự nhiên, thân thiện với môi trường.
Việc củng cố chất lượng sản phẩm, tiếp tục khai thác tốt dư địa từ các thị trường.
Đang giúp ngành gạo nước ta có thêm nhiều cơ hội để xác lập các kỷ lục mới về xuất khẩu.
Dự kiến đến hết tháng 4, xuất khẩu gạo của Việt Nam sẽ đạt khoảng 3 triệu tấn.
Mang về hơn 2 tỷ đô la Mỹ, tăng lên 60% so với cùng kỳ năm trước.
Giá gạo Việt Nam cũng đang cao hơn so với gạo Thái Lan và Ấn Độ.
Từ 5 đến 10%.
Để chủ động tài chính, hiện các nhà máy đang chuyển từ ký các hợp đồng dài hạn.
Sang ngắn hạn khoảng 2 đến 3 tháng.
Theo các doanh nghiệp gạo, tác động tiêu cực của Enino cùng với lệnh ngừng xuất khẩu từ Ấn Độ.
Khiến cho nguồn cung gạo toàn cầu sụt giảm.
Những quốc gia ít ảnh hưởng như Việt Nam sẽ có thêm cơ hội để gia tăng giá trị và sản lượng gạo xuất khẩu.
Giữa báo giá cà phê tăng cao kỷ lục, nhiều nơi người dân đã chặt điều mít chôm chôm.
Để chuyển sang trồng cà phê, kéo theo nguy cơ vỡ quy hoạch.
Thời gian qua, giá cà phê liên tục biến động theo chiều hướng tăng.
Hiện đã vượt ngưỡng 130.000 đồng một kg, cao kỷ lục.
Mức giá này khiến nông dân các nơi đua nhau trồng.
Tại Tây Nguyên, nhiều nông dân vẫn chạy theo vòng xoáy trồng chặt.
Kéo theo nguy cơ phá vỡ quy hoạch cây trồng.
Nhiều địa phương đã khuyến cáo bà con cần tập trung chăm sóc những vườn cà phê hiện có.
Để nâng cao năng suất, không tái canh những vườn chưa đến thời điểm.
Để tránh lỡ cơ hội hưởng lợi khi giá còn cao.
Bà con không nên ồ ạt trồng mới trên diện tích không thích hợp.
Mà cần tuân theo quy hoạch.
Giá tiêu tại thị trường trong nước tiếp tục giảm nhẹ ở một số địa phương trọng điểm.
Giao dịch từ 96.000 đến 97.000 đồng một kg.
Sau khi giảm, giá tiêu cao nhất được ghi nhận tại Bình Phước với 97.000 đồng một kg.
Theo các chuyên gia, giá tiêu xuất khẩu.
Việt Nam và nhu cầu của các quốc gia hiện đã duy trì ổn định.
Do vụ thu hoạch tại các vùng trồng chính đã hoàn thành.
Điều đáng mừng là đời sống của người nông dân trồng tiêu năm nay khấm khá hơn.
Chủ động trong việc bán hàng và tái canh vụ mới.
Nhiều người cho rằng năm nay các doanh nghiệp xuất khẩu không mấy mặn mà bán trước.
Bán khống vì đã rút kinh nghiệm từ vài mùa gần đây.
Trên thị trường thế giới, giá tiêu đen Việt Nam giao dịch ở mức 4.200 đến 4.300 đô la Mỹ một tấn.
Giá tiêu trắng ở mức 6.000 đô la Mỹ một tấn.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế phát sóng hàng ngày.
Với những tin tức kinh tế thị trường đáng chú ý.